Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của đới gió đông nam ẩm, hầu khắp Bắc Bộ lúc này được bao phủ bởi một lớp sương mù nhẹ.
Chỉ riêng khu vực ven biển phía đông, nơi gió đông nam ẩm hoạt động mạnh nên có mưa rào nhẹ.
Trong ngày hôm nay, đới gió đông nam ẩm vẫn duy trì, vì thế ở Bắc Bộ trong buổi sáng thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây.
Mù ẩm sẽ kéo dài đến 8, 9 giờ sáng.
Sau 9 giờ, Bắc Bộ trời bắt đầu chuyển nắng nhưng cường độ nắng không mạnh nên biên độ nhiệt tăng chậm.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Bắc Bộ phổ biến từ 31 đến 32 độ.
Vùng ven biển phía đông các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định có mức nhiệt từ 29 đến 31 độ.
Gió đông nam ẩm cũng ảnh hưởng đến các tỉnh phía bắc của miền Trung, khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay cũng chuyển mây nhiều hơn và có nắng gián đoạn.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Lại chịu tác động của một hình thái thời tiết hoàn toàn khác, đó là một rãnh thấp có trục 11 mười ba độ vị Bắc nên sẽ có mưa rào rải rác.
Phía Bắc thì nắng yếu, còn phía Nam thì mưa tăng, nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở miền Trung giảm đáng kể, phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, ngày cuối tuần lại là một ngày nhiều mây, có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to khi cả rãnh thấp trục 11 đến 13 độ và gió mùa Tây Nam đều ảnh hưởng.
Ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Ngay từ sáng đã lác đác mưa một vài nơi. Đến trưa chiều, diện mưa tăng lên nhiều nơi ở cả Nam Bộ cũng như là Tây Nguyên.
Khu vực các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng và hầu khắp Nam Bộ, những nơi có tương tác dãy ngắp thấp và gió Tây Nam diễn ra mạnh mẽ nhất.
Sẽ là những vùng có mưa vừa mưa to, với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến từ 20 ba mươi mm, có nơi mưa to trên 50 mm.
Còn về nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn chỉ từ 27 đến 29 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 đến 32 độ.
Trên biển, ảnh hưởng của rãnh thấp và gió mùa Tây Nam nên tất cả khu vực phía Nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan.
Đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, mưa chỉ xuất hiện một vài nơi, gió hướng đông mạnh cấp 3, cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.